Sau 10 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 26 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Nông thôn ở Hà Tĩnh đã có sự thay đổi căn bản, toàn diện, mới mẻ trên tất cả các lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng nông nghiệp bình quân đạt hơn 4,9% giai đoạn hai nghìn.
Tổng giá trị sản xuất tăng gấp 4 lần so với 10 năm trước.
Đặc biệt, người dân đã vươn lên thoát nghèo bền vững, thu nhập kinh tế tăng vượt trội.
Nhờ chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Trang trại này trước đây chỉ là một vùng đất hoang hóa đồi trọc.
Thế nhưng với sự hỗ trợ của địa phương từ nghị quyết 26.
Ông Phạm Quang Hùng ở xã Hương Thủy, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã biến nó trở thành một trang trại trù phú với hơn 8.000 gốc cam bưởi các loại.
Hàng trăm con hươu lấy nhung và lợn rừng mỗi năm cho gia đình ông thu nhập từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Cái nghị quyết 26 đó là hỗ trợ ngoài cái đồng tiền của nhà nước ra.
Thì có hỗ trợ đó là kỹ.
Khoa học và kỹ thuật đó là quan trọng và then chốt nhất để cho người nông dân được làm giàu.
Một số mô hình thu nhập từ 1 tỷ đồng trở lên thì chúng tôi đã có trên 3 mô hình.
còn mà thu nhập bình quân từ năm mươi triệu đến một trăm linh triệu và đến hai trăm linh triệu thì hôm nay chúng tôi đã có gần hai trăm năm mươi mô hình

đã có năm trăm linh mô hình chăn nuôi một trăm bốn mươi bốn trang trại đời sống của người dân nông thôn
đã được nâng cao
Từ khi triển khai nghị quyết 26 đến nay trên địa bàn huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã có 500 mô hình chăn nuôi, 144 trang trại, đời sống của người dân nông thôn.
Đã được nâng cao.
Huyện quy ban hành 4 cái nghị quyết về thực hiện cơ chế chính sách.
Để tạo điều kiện cho người dân là phát triển kinh tế vườn, kinh tế trang trại.
Cũng như các mô hình sản xuất.
Hiện thu nhập bình quân đầu người ở khu vực nông thôn Hà Tĩnh đạt 28 triệu đồng.
Tăng 4 lần so với năm 2008, tỷ lệ hộ nghèo giảm rõ rệt còn 8,9.
Chúng ta đã tạo được môi trường cho các doanh nghiệp, các tổ chức kinh tế đầu tư vào nông nghiệp nông thôn.
Nó làm thay đổi một cách rất căn bản là nông nghiệp trước đây chủ yếu là của nông dân.
Nó chuyển hẳn, chuyển rất cơ bản cái nhận thức, cái tinh thần mà hướng tới một nền nông nghiệp hội nhập.
Những kết quả đạt được sau 10 năm thực hiện nghị quyết 26 đã khẳng định tính đúng đắn.
Tầm nhìn chiến lược của Đảng trong phát triển nông nghiệp tạo thành cuộc cách mạng sâu rộng.
Được người dân tích cực hưởng ứng và thật sự làm đổi thay diện mạo khu vực nông thôn.